Vào tháng 4 vừa qua, UBND tp Hà Nội đã dỡ bỏ biển cấm taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ trên 10 tuyến phố nhằm giảm bớt khó khăn do dịch COVID-19 gây ra với các doanh nghiệp vận tải.
Và kể từ ngày mai 15 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ khôi phục lại các biển cấm taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ trên các tuyến đường này.
Các tuyến đường bao gồm Giảng Võ, Láng Hạ, Lê Văn Lương, Khâm Thiên, Hàng Bài, Hai Bà Trưng, Phủ Doãn hướng Hàng Bông, Tràng Thi, Trần Hưng Đạo đoạn từ Trần Khánh Dư đến Trần Thánh Tông từ 6 giờ đến 19 giờ.
Đồng thời điều chỉnh tổ chức giao thông cấm xe taxi, xe hợp đồng lưu thông trên đường Nguyễn Văn Cừ, đoạn từ ngã ba Hồng Tiến, Nguyễn Văn Cừ đến cầu Chương Dương và trên cầu Chương Dương, chiều quận Long Biên đi quận Hoàn Kiếm vào giờ cao điểm sáng từ 6 giờ đến 9 giờ.
Thời gian thực hiện phương án trên kể từ ngày 15 tháng 9 năm 2020, riêng hai tuyến Hàng Bài và Hai Bà Trưng chỉ thực hiện khi tuyến phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm hoạt động trở lại.